Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm vừa hoàn chỉnh đề án thí điểm xe buýt mini hay còn gọi là xe buýt cỡ nhỏ.
Nhằm nâng cao năng lực vận tải của các phương tiện vận chuyển hành khách công cộng trên địa bàn.
Cụ thể, đề án xây dựng 30 tuyến buýt mini với khoảng 200 đến 250 xe 12 chỗ.
Có khả năng di chuyển đón khách tại các hẻm rộng từ 4 đến 6 mét.
Xe buýt mini sẽ trung chuyển gom khách kết nối đến xe buýt chính.
Sau này là đầu mối chuyển khách tới các tuyến metro, mục tiêu trong bán kính không quá 200 m.
Người dân có thể dễ dàng di chuyển đến các điểm giao thông công cộng.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có đến 46% tuyến đường có khổ rộng dưới 6 m và 85% người dân thành phố sinh sống trong các tuyến hẻm.
Dự kiến đề án bắt đầu triển khai từ năm 2019, thí điểm tại quận 1, quận 10 và quận Tân Bình.
Đề án nằm trong quyết định số 280 năm 2012 của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt đề án phát triển vận tải hành khách công cộng.
Bằng xe buýt giai đoạn 2012-2020 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.